Đảng bộ Văn phòng Chính phủ đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 cho toàn thể cán bộ, đảng bộ, đảng viên của Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao tinh thần nỗ lực cố gắng của toàn thể đảng viên của Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng lưu ý, năm nào Văn phòng Chính phủ cũng có cán bộ Đảng viên vi phạm điều lệ Đảng.
Thậm chí bị kẻ địch mua chuộc để cung cấp tài liệu mật.
Do vậy, mỗi cán bộ, đảng viên Văn phòng Chính phủ cần phấn đấu để làm tốt công việc của mình.
Và cần có ý thức để làm trong sạch đội ngũ đảng viên của Đảng bộ Văn phòng Chính phủ. Quan điểm lập trường mơ hồ, dao động hoang mang trước tình hình thế giới. Khi kinh
thủ tướng nguyễn xuân phúc đánh giá cao tinh thần nỗ lực cố gắng của toàn thể đảng viên của văn phòng chính phủ